Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp, sáng nay theo giờ địa phương.
Tại thành phố Toulouse, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thăm dây chuyền sản xuất máy bay A350 của Airbus.
Dự lễ giới thiệu máy bay A350 và khai trương văn phòng FPT.
Sự kiện Chủ tịch Quốc hội thăm trực tiếp nhà máy sản xuất máy bay, tập đoàn sản xuất động cơ thể hiện sự quan tâm.
Của lãnh đạo cấp cao đến sự phát triển của ngành hàng không và các vấn đề chuyển giao công nghệ.
Hợp tác chiến lược trong ngành công nghiệp quan trọng này.
Cũng trong sáng mùng 3 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã chứng kiến lễ đón nhận tàu bay A321neo.
Mang số hiệu VNA600 của Vietjet Air.
Và đây cũng là những hoạt động kết thúc chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta tại Cộng hòa Pháp.